Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi các tỉnh phía Nam.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức. Hội nghị nhằm bàn kế hoạch hành động ứng phó khẩn cấp.
Với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tại hội nghị, các chuyên gia cho biết dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp.
Đáng chú ý khi Trung Quốc cho biết đã có 81 ổ dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại 20 tỉnh.
Các ổ dịch tiến dần sát xuống biên giới phía Nam khiến Việt Nam khẩn trương ban hành kế hoạch.
Ứng phó với dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, quyết định số 4527 đã đưa ra hai tình huống.
Tình huống 1, phòng ngừa khi dịch bệnh tả lợn châu Phi chưa xâm nhiễm vào Việt Nam.
Tình huống 2, xử lý bệnh dịch tả lợn châu Phi khi xuất hiện tại Việt Nam.
Để chủ động ngăn chặn sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh, cần tăng cường giám sát chặt chẽ.
Kịp thời phát hiện sớm các trường hợp lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi tại Việt Nam.
Để xử lý triệt để, không để lây lan ra diện rộng, đồng thời giảm thiểu tác động tiêu cực.
Tới kinh tế, xã hội, môi trường do bệnh này gây ra.